Thưa quý vị, về thông tin tiêm chủng trên địa bàn Hà Nội, hôm nay.
Thành phố sẽ bắt đầu tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi bằng vaccine của Pfizer.
Sở Y tế Hà Nội đã có công văn về việc tiếp tục triển khai tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố đợt 31.
Đáng chú ý, Sở Y tế sẽ sử dụng 304.140 liều vaccine Comirnaty Pfizer được phân bổ lần này.
Để thực hiện tiêm mũi một cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi đang học tập.
Sinh sống trên địa bàn theo lộ trình hạ dần độ tuổi.
Số vaccine này có thể sử dụng để tiêm trả mũi hai cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi.
Sau khi đã hết đối tượng tiêm mũi 1 trên địa bàn, đảm bảo khoảng cách giữa hai mũi ít nhất là 3 tuần.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thông tin, dự kiến khi hoàn thành tiêm vaccine cho học sinh.
Từ 15 đến 17 tuổi, học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ đi học trực tiếp trở lại.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hà Nội thí điểm mở cửa đón học sinh trở lại.
Trường học trực tiếp đối với khối 9 tại 18 huyện thị xã.
Đối với các trường trung học phổ thông, học sinh các khối lớp 10, 11 và 12.
Do đặc điểm học sinh cư trú tại nhiều địa bàn khác nhau, sở đề xuất cho học sinh trở lại trường học.
Sau khi các em đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo nguyên tắc, tiêm xong khối nào thì cho học sinh khối đó học trực tiếp.
Về kế hoạch đón học sinh trở lại trường, ông Phạm Xuân Tiến.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội thông tin, từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 11.
Hà Nội bắt đầu tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em trong độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi.
Sau khi hoàn thành tiêm cho nhóm tuổi này, thành phố sẽ tiêm cho học sinh ở độ tuổi 12 đến 15.
Nếu hoàn thành theo tiến độ, học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Sẽ trở lại trường học trực tiếp vào tháng 12.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin COVID.
Phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.